Có nhiều khởi sắc khi kim ngạch tăng trưởng mạnh trong quý đầu tiên của năm 2018. Cơ hội xuất khẩu mặt hàng này còn lớn hơn trong thời gian tới.
Khi mà Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP có hiệu lực.
CPTPP thêm cơ hội cho gạo Việt là bài viết được đăng tải trên báo Công Thương.
Theo các chuyên gia, việc chuyển dịch cơ cấu gạo xuất khẩu từ phân khúc chất lượng thấp và trung bình.
Sang phân khúc chất lượng cao là điều bắt buộc để phù hợp với xu hướng tiêu dùng hiện nay trên thế giới.
CPTPP là động lực mạnh mẽ thúc đẩy hoạt động này.
Mặc dù CPTPP cũng mang lại không ít thách thức.
Khi rào cản phi thương mại từ các nước nhập khẩu ngày càng cao.
Đòi hỏi các quốc gia phải nỗ lực nâng cao chất lượng sản phẩm xuất khẩu.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, CPTPP sẽ giúp các doanh nghiệp xuất khẩu gạo.
Từng bước thâm nhập và gia tăng xuất khẩu vào thị trường các nước tham gia hiệp định.
Có đòi hỏi chất lượng cao, an toàn như Nhật Bản, Australia hay New Zealand.
Trang nhất và trang 2 báo Lao động hôm nay thì có bài viết làm hộ chiếu siêu tốc.
Nhiều người dân khi phải đi làm thủ tục như cấp, đổi hộ chiếu, thẻ căn cước công dân.
Vẫn lo ngại thời gian làm thủ tục rườm rà, xếp hàng mệt mỏi.
Thực tế, thủ tục cấp các giấy tờ này đã được đổi mới, điện tử hóa.
Và người dân chỉ cần mất chưa đầy 10 phút làm thủ tục.
Sau đó giấy tờ cần làm sẽ chuyển về tận nhà.
Mặc dù vậy vẫn còn những dịch vụ siêu tốc khác.
Đó là lợi dụng thời gian chờ đợi 8 đến 10 ngày theo quy định.
Nhiều cò mồi đã sẵn sàng cung cấp hộ chiếu một cách siêu tốc.
Chỉ sau từ 1 đến 2 ngày làm việc.
Mức giá thì cũng gấp 9 đến 10 lần so với lệ phí thông thường.
Cũng trên báo Lao động trang nhất và trang 4 có bài viết.
Đánh sập đường dây tín dụng đen hút máu công nhân ở Bình Dương.
Thông tin từ Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Công an thị xã Dĩ An vừa phá án đánh sập một đường dây tín dụng đen.
Chuyên cho vay nặng lãi, đẩy rất nhiều công nhân.
Người thu nhập thấp vào chỗ khánh kiệt, nợ nần không lối thoát.
Trong khi đó, trên báo Tuổi Trẻ trang nhất, trang 2 và trang 3.
Lại đăng tải bài viết phá rừng chiếm đất ở Vịnh Vân Phong.
Khoảng một tuần lễ nay, gần như ngày nào cũng có người đi thuyền ra các đảo.
Thuộc Vịnh Vân Phong, xã Vạn Thạch, huyện Vạn Ninh, Khánh Hòa.
Lén lút phá rừng lấy đất khi có thông tin về việc thành lập đặc khu kinh tế hành chính Bắc Vân Phong.
Hiện nay, tình hình người dân phá rừng lấn chiếm đất đai.
Trên các đảo đặc biệt, phức tạp và khó xử lý.
Bởi khi lực lượng chức năng đến thì những đối tượng này bỏ chạy lên núi.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.